Tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương đã tổ chức khai mạc trọng thể Đại hội đại biểu quân đội lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương dự và phát biểu tại đại hội.
Cùng dự còn có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng cùng 450 đại biểu đại diện cho hơn 26 vạn đảng viên trong Đảng bộ quân đội.
5 năm qua, trong bối cảnh có nhiều khó khăn thách thức do tác động của tình hình thế giới.
Khu vực trong nước và hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, song dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Sự quản lý điều hành của nhà nước với tinh thần đổi mới, sáng tạo, quyết tâm cao.
Đảng bộ quân đội luôn quán triệt cụ thể hóa đường lối.
Chủ trương, quan điểm của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, đoàn kết, nỗ lực vượt qua khó khăn thách thức.
Có nhiều chủ trương, giải pháp lãnh đạo, hoàn thành toàn diện các mục tiêu.
Chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 10 đề ra.
Trong đó có nhiều nhiệm vụ hoàn thành tốt, một số nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc.
Đảng bộ quân đội luôn trong sạch vững mạnh, tiêu biểu.
Quân đội vững mạnh về chính trị, năng lực lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng đối với quân đội.
Chất lượng tổng hợp, sức mạnh, trình độ và khả năng sẵn sàng chiến đấu của toàn quân được nâng lên.
Trong phiên làm việc ngày hôm nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương sẽ phát biểu chỉ đạo.
Đại hội sẽ thảo luận báo cáo chính trị với chủ đề Xây dựng Đảng bộ quân đội trong sạch vững mạnh tiêu biểu.
Xây dựng quân đội nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, một số quân chủng, binh chủng, lực lượng tiến thẳng lên hiện đại.
Phấn đấu đến năm 2030, xây dựng quân đội hiện đại, làm nòng cốt xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, góp phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước.